Hiện thông tin này đang thu hút sự chú ý của nhiều ý kiến trái chiều của cư dân mạng trong những ngày vừa qua.
Và điều này cũng cho thấy là hiện nay sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Học sinh sẽ có rất nhiều lựa chọn ngoài đại học như là đi du học, du học nghề hay là học cao đẳng trung cấp nghề và thậm chí là cả đi làm ngay.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng dù các em lựa chọn con đường nào thì cũng mong muốn hướng đến một mục tiêu duy nhất.
Đó chính là sự thành công trong con đường sự nghiệp tương lai.
Tôi thấy đây là tín hiệu tốt để cải cách lại giáo dục.
Số lượng sinh viên đại học quá nhiều, còn chất lượng sinh viên ra trường thì ngược lại.
Những ai không có hứng thú học hành thì nên đi học nghề luôn, đỡ tốn thời gian và tiền bạc.
Nên làm khảo sát toàn bộ 30% em này.
Lý do không xét tuyển vì học phí quá cao hay vì học lực?
Nếu vì học phí quá cao thì nên có cơ chế kiểm soát tình trạng học phí cao đẳng đại học tăng nhanh.
Tiền học phí đại học rất cao, các trường quốc tế, trường liên kết còn cao hơn nữa.
Kinh tế khó khăn, cha mẹ không có việc làm.
Nên việc được học tiếp là không dễ với nhiều gia đình Việt Nam hiện nay.
Tìm con đường khác nếu gia đình không có điều kiện.
Giờ đi học tốn kém, ra trường khó xin việc, lương cũng như công nhân.
Đại học giờ không còn là con đường duy nhất.
Rất nhiều ý kiến trái chiều được cư dân mạng thẳng thắn chia sẻ.
Ngay sau khi thống kê số liệu được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Nguyên nhân khách quan và chủ quan cũng đều được cư dân mạng đưa ra.
Thế nhưng dù là lý do gì?
Thì đây cũng là lựa chọn của chính các em học sinh và gia đình.
Không chỉ năm nay mà thực tế cho thấy.
Ở mùa tuyển sinh năm 2022 cũng đã có hơn 320.000 thí sinh không xét tuyển đại học.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng chia sẻ.
Xu hướng thí sinh không đăng ký xét tuyển đại học để tham gia giáo dục nghề nghiệp.
Đi du học, đi xuất khẩu lao động hay trực tiếp tham gia lao động.
Tại các doanh nghiệp trong nước, nước ngoài, làm kinh tế gia đình.
Ngày càng tăng đã cho thấy nhận thức của học sinh và xã hội.
Đã thay đổi trong lựa chọn hướng đi.
Sau trung học phổ thông thay vì xem đại học là con đường duy nhất.
Chúc mừng các bạn đã mạnh dạn lựa chọn lối đi riêng, không còn bị gò bó.
Bởi cái định kiến phấn đấu đỗ đại học giống như trước.
Đừng cảm thấy tủi thân hay buồn khi so sánh với người đi học đại học.
Giờ đại học cũng đã được phổ cập dần rồi.
Và việc cạnh tranh với những người có bằng đại học không còn khó khăn nữa.
Đây là tín hiệu vui vì số lượng này sẽ đi học nghề hoặc gia nhập thị trường lao động.
Ruộng bề bề không bằng một nghề.
Tay. Đấy mới là lý tưởng.
Còn hơn học đại học xong lại đi làm công nhân.
Cũng là tín hiệu đáng mừng cho việc phân bổ lao động xã hội.
Phần nào khắc phục tình trạng thừa thầy thiếu thợ hiện nay.
Tuy nhiên, cũng có một số ý kiến cư dân mạng bày tỏ sự lo lắng.
Về chất lượng nguồn nhân lực khi số lượng học sinh không xét tuyển đại học qua từng năm.
Đều có xu hướng gia tăng.
Số học sinh vào trường quốc tế và đi du học không nhiều.
Phần lớn là chọn con đường.
Khác đại học. Theo tôi, đó là chuyện đáng lo cho dài hạn.
Khi nguồn nhân lực không qua môi trường đại học.
Đại học không phải là con đường duy nhất.
Nhưng chắc chắn sẽ dễ dàng hơn cho các em học giỏi.
Không ít các đơn vị tuyển dụng vẫn coi trọng bằng cấp như bằng đại học.
Thậm chí là bằng trên đại học.
Vì vậy các bạn cũng nên cân nhắc kỹ từ lựa chọn của mình.
Từ câu chuyện học sinh phân luồng học đại học, cao đẳng hoặc học nghề.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Cần làm tốt hơn nữa công tác giáo dục hướng nghiệp, khảo sát nguyện vọng, định hướng nghề nghiệp.
Của học sinh ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường trung học phổ thông.
Điều này sẽ giúp cho sự phân hóa trong dạy và học được phù hợp nhất.
Để giúp các em định hướng nghề nghiệp tương lai phù hợp nhất.
Dành cho chính bản thân mình.
Đây cũng là tín hiệu tốt cho giáo dục đại học ở nước ta.
Hy vọng ngành giáo dục, đặc biệt là giáo dục đại học.
Lấy những tín hiệu này làm cơ sở để điều chỉnh sự phát triển của ngành.
Thực tế là đây, học nghề hay chọn định hướng sát với công việc tương lai sẽ tốt.

Cũng không thể phủ nhận là học phí bây giờ cũng khá cao.
Nên lượng sức kinh tế và năng lượng ngay từ đầu.
Dù không học đại học, thế nhưng dù khởi đầu là cánh cửa nào.
Thì nếu có sự cố gắng phấn đấu và nỗ lực thì sẽ chắc chắn thành công.
Hãy vững tin nhé. Hơn.
300.000 thí sinh không xét tuyển đại học đã mở ra những suy nghĩ.
Và con đường khác để dẫn lối tới thành công trong tương lai.
Quan niệm đại học không phải là con đường duy nhất đang dần thay đổi.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này?
Hãy chia sẻ ý kiến của mình.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.